Hôm nay tại buổi họp báo quý 2 năm 2022 của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã thông tin về vụ việc lộ đề thi toán trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 tại Hội đồng thi Đà Nẵng.
Theo đó, Hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 tại Đà Nẵng đã quyết định hủy toàn bộ kết quả thi đối với nam thí sinh làm lộ đề thi môn toán, đồng thời đề nghị hiệu trưởng các trường có giáo viên coi thi vi phạm xử lý theo đúng quy định của quy chế thi tốt nghiệp.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 7, trong thời gian thi môn toán, có một thí sinh lợi dụng sơ hở của cán bộ coi thi, dùng điện thoại di động chụp trang 1 và trang 3 mã đề thi 112 gửi lên ứng dụng gia sư trực tuyến SnapPass.
Để nhờ hỗ trợ giải đáp.